Ngày 21 tháng 7, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã tổ chức họp báo công bố sự kiện văn hóa âm nhạc quốc tế Coco Fest năm 2016 với chủ đề Sắc màu nhiệt đới.
Với mong muốn xây dựng Coco Fest trở thành một hoạt động du lịch thường niên chính thức của thành phố Đà Nẵng trong tương lai.
Tạo điểm nhấn cho các hoạt động trong mùa du lịch nhằm thu hút sự tham gia của đông đảo người dân và du khách.
Sự kiện lần đầu tiên được tổ chức tại Đà Nẵng sẽ quy tụ nhiều nghệ sĩ tài năng trong nước và quốc tế.
Do nghệ sĩ Quốc Trung làm tổng đạo diễn.
Bên cạnh đó còn có nhiều hoạt động giao lưu văn hóa ẩm thực lạ đến từ các vùng miền trong cả nước, lưu trú độc và lạ.
Kinh phí đầu tư cho sự kiện này là trên 20 tỷ đồng, vé cho khách tham dự là 100.000 đồng.
Sự kiện sẽ diễn ra trong 2 ngày 26 và 27 tháng 8 năm 2019.